các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dạng ma túy tổng hợp. Đoàn kiểm tra đã lập biên bản xử lý và đưa hàng chục người có biểu hiện sử dụng ma túy về trụ sở làm rõ.